Tại Kon Tum, mặc dù bão số 9 đã đi qua và không gây thiệt hại về người, tuy nhiên nước lũ đã làm sạt lở, gây thiệt hại nặng nề nhiều tuyến đường giao thông, cầu dân sinh, hoa màu, nhà cửa của người dân tại các huyện, thành phố, ước tính thiệt hại hơn 350 tỷ đồng.
Đây là cây cầu treo dân sinh bắc qua sông Đắk Bla, phục vụ cho việc đi lại của hơn 200 hộ dân của thôn 11, 14 và đường đi đến khu đất sản xuất hơn 2.000 ha của người dân xã Đắk Ruồng, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Tuy nhiên, cơn bão số 9 vừa qua đã làm cho nước lũ dâng cao, cuốn trôi cây cầu này. Để phục vụ cho việc đi lại của nhân dân, Ủy ban Nhân dân xã Đắk Ruồng vận động bà con sử dụng thuyền độc mộc để đi lại đến khu sản xuất.
Bà con đi vòng đường Tân Lập rất là xa, hơn 14 cây số, làm ảnh hưởng đến kinh tế của bà con từ thôn 11 đi đường vòng.

cây cầu treo dân sinh bắc qua sông đắk pla phục vụ cho việc đi lại đến khu sản xuất